Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Kiên Giang vừa kịp thời ứng cứu thành công 6 người dân bị nạn trên biển, trong đó có một phụ nữ và 3 trẻ em.
Khoảng 3 giờ sáng nay, nhận được tin báo của ngư dân có một phương tiện bị nạn chìm tại khu vực vùng biển giữa quần đảo Hải Tặc và quần đảo Bà Lụa thuộc địa bàn huyện Kiên Lương.
Trên phương tiện có 6 người. Ban chỉ huy đội 2 đang làm nhiệm vụ đã triển khai tìm kiếm cứu nạn.
Sau gần 2 giờ, tàu BP 201205 đã tiếp cận tàu bị nạn. Vị trí tàu gặp nạn cách Hòn Heo, huyện Kiên Lương về hướng Tây Tây Bắc khoảng 13,5 hải lý.
Đến sáng ngày 27 tháng 1, sau khi được các quân y đơn vị chăm sóc, tình trạng sức khỏe cả 6 người trên đã ổn định.
Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Kiên Giang đã đến thăm hỏi, động viên và trao hỗ trợ 1,5 triệu đồng để bà con làm lộ phí về quê đón Tết.